Phức tạp. Các đối tượng tạo niềm tin với chủ xe bằng những lần đầu thuê xe thanh toán sòng phẳng, sau đó đặt vấn đề thuê xe dài hạn rồi chiếm đoạt.
Điển hình như trường hợp của anh Đinh Thanh Tùng là người quản lý bãi giữ xe tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Sau khi đã tạo được niềm tin với anh Tùng, Ngô Văn Tỉnh đã thuê hai chiếc xe ô tô 7 chỗ ngồi của anh Tùng mà không cần phải hợp đồng thuê mướn.
Sau đó Tỉnh đem hai chiếc xe trên đến các tỉnh Lâm Đồng và Đắk Lắk bán lại với giá trên 1 tỷ đồng.
Lần nữa thì anh về anh cũng tính tiền sòng phẳng rồi anh về anh trả xe.
Khi mà mình biết anh Tính này rồi, mình hỏi rõ là nhà anh Tính này ở Đắk Lắk, nhà cơ sở vậy vậy, mình mới tin tưởng.
Lần sau mình anh Tính gọi xe, gọi điện thoại giao xe lại chỗ khách sạn chỗ anh Tính ở đó.
Thì mình cũng đem xe lại nhờ nhân viên khách sạn đó giao chìa khóa lại cho anh Tính.
Khi mà cho y thuê rồi thì mình cũng nghĩ là nó thuê nó đi làm công việc, làm ăn gì chuyện của nó.
Khi mà người ta đem xe về, đem giấy tờ về đây, người ta đòi sang tên xe thì mình mới vỡ lẽ.
Tháng 5 năm 2023, anh Từ Tôn Thất Khánh Tùng, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã đến cơ quan công an trình báo về việc bị một đối tượng tên là Nguyễn Văn Nam, chưa rõ nhân thân lai lịch, đã thuê.
Xe ô tô của anh rồi điều khiển đến huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, cầm cố với số tiền 250 triệu đồng.
Bằng những thủ đoạn như trên, đối tượng còn chiếm đoạt hai xe ô tô khác tại tỉnh Đồng Tháp.
Trị giá 1,6 tỷ đồng và đang bị công an tỉnh Đồng Tháp truy nã.
Đối với cái chủ nhà xe thì họ đa số là thông qua quen biết rồi, họ không làm hợp đồng, không có tính ràng buộc.
Nên khi xảy ra sự việc thì muốn xử lý các đối tượng cũng rất là khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi sẽ đề nghị là đồng.
Ràng buộc giữa chủ nhà xe và cái người thuê xe.
Để thuê xe tự lái thì không có được quyền định đoạt là bán xe hay là cầm xe.
Mà mục đích sử dụng để đi lại trong công việc thôi.
Trên thực tế, thuê xe ô tô tự lái hiện nay là một hình thức kinh doanh khá phổ biến.
Nhưng tiềm ẩn không ít rủi ro.
Và khi vụ việc xảy ra, không phải ai cũng may mắn lấy lại được tài sản của mình.
Qua những vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo người kinh doanh dịch vụ cho thuê.
Cầm đồ, mua bán xe.
Nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác để tránh tiền mất tật mang.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong tháng 2 năm 2024, doanh số giao dịch liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm.
Giảm tới 26% so với tháng trước.
Lãi suất tiết kiệm bình quân giảm 0,24% so với tháng 1 và giảm 3,9% so với cùng kỳ năm 2023.
Tỷ giá tháng 2 ghi nhận những áp lực đáng kể.
Theo báo cáo dữ liệu từ WeGroup, tỷ giá ở thị trường tự do tăng 1,72% trong tháng 2 năm 2024.
Vượt mức tỷ giá bán ra của ngân hàng nhà nước.
Trong khi đó, tỷ giá ở các ngân hàng thương mại cũng tăng 0,9% so với tháng 1 liền kề.
Lãi suất liên ngân hàng bật tăng mạnh trong tuần trước và sau Tết Nguyên đán.
Sau đó có xu hướng giảm dần về cuối tháng.
Lãi suất huy động bình quân của các ngân hàng thương mại vẫn tiếp tục giảm 0,24% so với tháng 1.
Và 3,9% so với cùng kỳ năm 2023, đang ở mức thấp nhất trong 20 năm qua.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hai tháng đầu năm 2024, xuất khẩu gạo đạt 708 triệu đô la Mỹ, tăng 49,8%.
Giá gạo xuất khẩu tăng 32,2% so với cùng kỳ.
Trước đó, theo dữ liệu mới nhất của Tổng cục Hải quan.
Tính từ đầu năm đến ngày 15 tháng 2 năm 2024, xuất khẩu gạo đạt 663,2 nghìn tấn.
Thu về gần bốn trăm sáu.
66,6 triệu usd, tăng lần lượt 14,4 và 53,1% so với cùng kỳ năm trước.
Triển vọng xuất khẩu gạo năm 2024 tiếp tục khả quan khi các thị trường lớn cho thấy nhiều tín hiệu tăng nhập khẩu.
Dự kiến sản lượng lúa gạo cả nước năm 2024 sẽ duy trì ở mức tương đương năm 2023 trong điều kiện thời tiết lạc quan.
Tuy nhiên, khối lượng tồn kho gạo mang sang năm 2024 giảm mạnh.
Do đó cần cân đối chặt chẽ sản lượng lúa thu hoạch các vụ với nhu cầu tiêu thụ nội địa. Thưa quý vị, những ngày qua, các hộ kinh doanh có kiosk trong chợ Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội phải khẩn cấp di rời hàng hóa ra khỏi chợ để trả lại mặt bằng cho dự án mở rộng đường Tam Trinh đã khiến cho nhiều tiểu thương gặp khó khăn vì lượng hàng hóa tồn đọng khá nhiều. Và
Nói thật ra ở đây mà cắt điện, cắt nước thì nhiều cái dùng đến điện nước là các cô là không thể xử lý được.
Thì bắt buộc vẫn phải dọn thôi.
Bây giờ cô chỉ muốn là mọi người để cho mọi người người ta giải tỏa, chị em giải tỏa hết hàng ế ẩm này.
Người ta lỗ vốn rất nhiều, chỉ xin là đến hết tháng 3 thôi.
Chứ bây giờ là cứ để như thế này là bọn cô rất là khổ, chạy ngược chạy xuôi ra, rất là vất vả.
Hàng hóa bây giờ bán có 100.000 một cái quần.
Thưa quý vị.
Các hộ kinh doanh thực phẩm thì gần như đã nghỉ hết.
Chỉ còn lại các tiểu thương kinh doanh đồ gia dụng như thế này.
Và trong tình cảnh không điện không nước thì họ đang cố gắng để bán thanh lý, thu hồi vốn còn tồn đọng.
Các tiểu thương đều đồng tình với việc giải tỏa mặt bằng, xây dựng đường Tam Trinh.
Tuy nhiên, vấn đề hỗ trợ trước và sau khi di rời cũng cần có phương án hợp lý.
Vì công việc buôn bán trong chợ Mai Động vẫn là nguồn thu nhập chính của hơn 300 hộ kinh doanh.
Đến bây giờ trưởng ban quản lý chưa gặp chúng tôi một lần và chưa cho chúng tôi học.
Chúng tôi rất muốn được là đến khi đến mà hỏi ban quản lý thì ban quản lý bảo qua phường.
Phường thì bảo là ban quản lý.
Khi ban quản lý bảo chúng không có thẩm quyền thì chúng tôi cũng yêu cầu là được gặp những cấp lãnh đạo.
Được gặp những người coi như là có thẩm quyền giải quyết để nói cho bà con.
Làm sao để cho bà con coi như là đỡ thiệt thòi nhất.
Như cái hộ của tôi này, kinh doanh giày dép.
Đôi giày lấy hàng.
coi như là bốn năm trăm linh
Vừa rồi coi như bảo đóng cửa trong có 4 ngày.
Rồi tôi bán toàn cứ 100 một đôi.
Tức là cứ giả dụ 100 triệu thu về được khoảng 20 triệu.
Theo Ủy ban nhân dân phường Mai Động.
Đến cuối năm 2023, dự án xây dựng đường Tam Trinh được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt điều chỉnh lại.
Thời gian thực hiện từ năm 2016 đến năm 2026.
Chợ Mai Động là một trong những địa điểm cần phải giải phóng ngay.
Để phục vụ dự án theo phê duyệt mới.
Từ 2018 thì Ủy ban nhân quận, phòng kinh tế cũng như là ban quản lý chợ.
Đã không thu bất kể một cái tiền gì đối với các hộ kinh doanh tại tiểu thương của chợ Mai Động.
Và cũng đã vận động rất nhiều lần.
Và cũng đã dẫn cả các tiểu thương xuống để nhận kiosk, đăng ký nhận kiosk tại chợ Linh Nam và chợ Thanh Trì.
Thì chúng tôi cũng nên tuyên truyền liên tục đối với các hộ là chủ động thuê các kiosk.
Hay chuyển các hàng hóa và không kinh doanh.
Để vì cái này nó đã có cái chủ trương đầu tư.
Đến thời điểm hiện tại.
Ban quản lý chợ Mai Động vẫn mở hai cửa ra vào cho các hộ kinh doanh thu dọn, di rời hàng hóa.
Thế nhưng, sau khi đóng cửa chợ.
Việc hướng dẫn đăng ký tái kinh doanh ở những địa điểm mới.
Cũng là việc chính quyền quận Hoàng Mai cần quan tâm, giải quyết thỏa đáng cho các tiểu thương.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Sẽ có trong Kinh tế phương Nam ngay sau đây.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, theo ghi nhận, giá vé máy bay của các hãng sau dịp Tết hiện vẫn đang ở mức cao.
Thông thường mọi năm, vé máy bay sau cao điểm Tết âm lịch sẽ dần hạ nhiệt.
Nhưng năm nay, vé máy bay các chặng từ Bắc vào Nam tiếp tục neo cao.
Một trong những lý do chính khiến cho tình trạng vé máy bay nội địa căng thẳng như hiện nay là thiếu tàu bay.
khiến tàu bay không có tàu bay
Ứng của các hãng hàng không Việt Nam giảm mạnh.
Vietnam Airlines phải dừng khai thác 12 tàu bay, tương đương khoảng 20% đội bay thân hẹp.
Để đưa vào bảo dưỡng động cơ. Hãng tàu bay Vietjet cũng bị ảnh hưởng vì vấn đề này.
Ngoài ra còn Bamboo Airways vì các khó khăn nội tại và định hướng tái cấu trúc.
Đội bay của hãng này cũng chỉ còn 8 chiếc, giảm 20 tàu so với đầu năm ngoái.
Tương tự đội bay của Pacific Airlines gần đây cũng giảm.
Các hãng hàng không cũng đang phải co kéo nguồn lực để cân đối hiệu quả giữa đường bay nội địa và quốc tế.
Từ quý cuối năm 2023 đến nay, một số hãng cũng đã và đang giảm tần suất.
Hoặc cắt các đường bay nội địa ít khách để dồn lực máy bay quốc tế.
Trong thời gian qua, giá vàng trong nước liên tục lập đỉnh.
Trong khi đó, tại các cửa hàng ở thành phố Hồ Chí Minh, nhãn vàng nhẫn vàng loại 1 loại chỉ 5 phân trong tình trạng khan hiếm.
Theo ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng trang sức.
Vàng nhẫn các loại vẫn tiếp tục lập đỉnh mới.
Giá vàng nhẫn cũng có sự cách biệt lớn giữa các thương hiệu.
Tại cửa hàng Mi Hồng, quận Bình Thạnh, khách đến mua tấp nập.
Nhưng khi hỏi vàng nhẫn, nhân viên tại đây báo không có hàng từ nhiều ngày nay và chưa biết khi nào có lại.
Vàng miếng SJC loại một chỉ, hai chỉ cũng đang không có hàng.
Theo các chuyên gia, việc vàng nhẫn, vàng miếng khan hiếm sau ngày vía thần tài là chuyện bình thường, năm nào cũng diễn ra.
Về cơ bản, loại vàng 5 phân một chỉ chỉ được tiêu thụ nhiều vào dịp đầu cuối năm và ngày.
Còn những ngày thường, các cửa hàng sẽ tập trung bán vàng trang sức.
Giá vàng ngày 5 tháng 3 trên thị trường thế giới giảm nhẹ sau khi đã có một đợt tăng giá mạnh.
Chốt phiên ngày 4 tháng 3, giá vàng miếng 4 số 9 tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC Thành phố Hồ Chí Minh.
Mua vào 78,4 triệu đồng trên một lượng và bán ra 80,4 triệu đồng trên một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG báo giá vàng miếng 4 số 9 ở mức 65,6 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Bán ra ở mức 66,8 triệu đồng.
Trên một lượng. Một số tiệm vàng nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh giao dịch vàng nhẫn 4 số 9 giá 63,4 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Triệu đồng trên một lượng bán ra, thấp hơn các doanh nghiệp lớn hơn 2 triệu đồng trên một lượng.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa tổ chức lễ công bố quy hoạch tỉnh Bình Thuận.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Bình Thuận là địa phương có vị trí địa chính trị và chiến lược hết sức quan trọng trong phát triển kinh tế.
Xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng của cả nước.
Là cửa ngõ giao thoa giữa vùng duyên hải Nam Trung Bộ và vùng Đông Nam Bộ.
Kết nối vùng Tây Nguyên với biển, có vị trí quan trọng trong giao lưu kinh tế, văn hóa giữa ba vùng.
Liền kề các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Lâm Đồng và Ninh.
Thuận. Tỉnh có đường bờ biển dài, thuận lợi cho phát triển kinh tế biển, năng lượng và nhiều tiềm năng, lợi thế để bứt phá, phát triển trong tương lai.
Là vùng đất giàu truyền thống cách mạng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận luôn đoàn kết, luôn có khát vọng và quyết tâm phát triển.
Lãnh đạo tỉnh ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, sự chủ động, sáng tạo, tập trung sức lực, trí tuệ của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Các đơn vị tư vấn, các ý kiến đóng góp rất tâm huyết của các đồng chí nguyên lãnh đạo tỉnh, các chuyên gia, nhà khoa học, nhân sĩ, trí thức, các tổ chức cá nhân, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân trong suốt quá trình xây dựng và hoàn thành quy hoạch này.
Quy hoạch tỉnh Bình Thuận thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến 2050, Bình Thuận đã vượt khó đi lên.
Kinh tế tăng trưởng khá.
Kết cấu hạ tầng dần hoàn thiện, bộ mặt đô thị nông thôn ngày càng khởi sắc, đời sống nhân dân ngày càng được nâng lên.
Bình Thuận đang trở thành tỉnh mạnh về công nghiệp năng lượng và du lịch.
Trong thời gian qua, dưới sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Đảng, Nhà nước, sự hỗ trợ nhiệt tình của các bộ, ngành trung ương và sự đoàn kết, nỗ lực của chính quyền, doanh nghiệp và nhân dân trong tỉnh.
Tỉnh Bình Thuận đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng về phát triển kinh tế, xã hội.
Lễ công bố quy hoạch tỉnh Bình Thuận và trao các quyết định cho các nhà đầu tư lớn quan tâm đến Bình Thuận là một cái sự kiện chính trị, kinh tế rất là quan trọng trong năm 2024 của tỉnh Bình Thuận.
Dưới sự chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban giám đốc Công an tỉnh đã chủ động tham mưu kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau cái sự kiện quan trọng này.
Trong giai đoạn năm 2021 đến năm 2023, tỉnh Bình Thuận chấp thuận đầu tư cho 82 dự án đầu tư ngoài ngân sách với tổng số vốn đăng ký 50.734,56 tỷ đồng.
Trong đó có hai dự án lớn như dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh kết cấu hạ tầng khu công nghiệp Sơn Mỹ 2 với tổng vốn đầu tư khoảng 1.717 tỷ và dự án kho cảng LNG Sơn Mỹ với tổng vốn đầu tư 1,34 tỷ đô la Mỹ.
đặc biệt trong năm hai nghìn hai mươi ba
2023, quy mô kinh tế của tỉnh Bình Thuận đạt hơn 109.000 tỷ đồng, tốc độ tăng trưởng đạt 8,1%, đứng thứ tư trong vùng duyên hải Nam Trung Bộ và xếp thứ 14 cả nước.
Đời sống người dân trong tỉnh ngày càng được nâng cao, GDP bình quân đầu người đạt 86,66 triệu đồng trên một người.
Riêng trong năm 2023, trên địa bàn tỉnh đã cấp quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư 35 dự án với tổng vốn đăng ký 35.562,4 tỷ đồng. Tôi rất hoan nghênh các nhà đầu tư hôm nay và tôi cho rằng là những cái nhà đầu tư được trao giấy chứng nhận hôm nay, những quyết định hôm nay là những nhà đầu tư đã sẵn sàng tài chính, ý tưởng, nguồn nhân lực.

Cụ thể, các loại hình được hoạt động trong giấy phép gồm kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận chuyển khách du lịch.
Kinh doanh vận tải hàng hóa bằng xe ô tô, container.
Công ty Thành Bưởi hoạt động chính trong lĩnh vực vận tải hành khách hàng hóa.
Trước đó, tháng 11 năm 2023, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã lập biên bản.
Và xứ phạt hành chính 91 triệu đồng với công ty Thành Bưởi và tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh.
Ngoài ra, Sở cũng ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn.
Với đơn vị do cung cấp bản sao không đúng với bản chính hoặc thông tin sai lệch.
Trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Xúc tiến Thương mại được Bộ Công Thương giao chủ trì tổ chức.
Triển lãm quốc tế ngành dệt may và công nghệ dệt Việt Nam năm 2000.
Đây là dịp để các doanh nghiệp dệt may trong nước có kết nối với các doanh nghiệp cùng ngành.
Trên thị trường quốc tế.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
VIAT năm 2024 diễn ra tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn SACC, quận 7, tp hcm.
Quy tụ hơn 500 gian hàng trưng bày của hơn 400 doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Đến từ 16 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới như Anh, Đức, Mỹ, Thụy Sĩ, Nhật Bản.
Hàn Quốc, Thái Lan, Ấn Độ, Pakistan, Trung Quốc.
Cùng với sự phối hợp tổ chức đến từ tập đoàn Messe Frankfurt, Cộng hòa Liên bang Đức.
Đơn vị tổ chức hội chợ triển lãm hàng đầu thế giới với chuỗi 50 hội chợ thương mại dệt may quốc tế.
Trên 11 quốc gia khác nhau, liên kết hơn nửa triệu chuyên gia dệt may toàn cầu.
VIAT năm 2024 được kỳ vọng là sự kiện xúc tiến thương mại quốc tế hàng đầu khu vực.
Góp phần quan trọng định hình tương lai ngành công nghiệp dệt may của Việt Nam.
Việt Nam đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế ASEAN nhờ quy mô thị trường đang tăng trưởng.
Vị trí chiến lược và các vị trí chiến lược thương mại đối ngoại ở nước này đã trải qua tăng trưởng.
Kinh tế nhanh chóng trong những năm gần đây, trở thành một trong những nền kinh tế phát triển.
Nhanh nhất trong khu vực, ngành dệt may Việt Nam đã trải qua tăng trưởng đáng kể.
Hiện nay là nước xuất khẩu dệt may lớn thứ ba thế giới và là nhà xuất nhập khẩu đáng kể.
Trong máy móc dệt may và nguyên liệu thô. Hội chợ thương mại mới của chúng tôi nhằm mục đích.
Cung cấp nền tảng cho các hãng dệt may quốc tế chủ chốt giới thiệu sản phẩm và đổi mới của họ.
Đồng thời mở rộng hoạt động kinh doanh của họ tại thị trường đầy hứa hẹn này.
Những doanh nghiệp tham gia triển lãm lần này trải rộng trong toàn chuỗi cung ứng giá trị của dệt may.
Bao gồm doanh nghiệp sơ sợi, công nghệ, dệt nhuộm vải thành phẩm, thiết kế và may mặc.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã sử dụng vật liệu Tencel, nguyên liệu dệt vải sinh học được làm từ gỗ.
Trồng rừng hợp pháp và khi xuất khẩu thực phẩm quần áo sẽ đáp ứng các tiêu chuẩn xanh của đối tác.
Chúng tôi cung cấp sợi từ gỗ các rừng trồng được chứng nhận. Vật liệu này đáp ứng được các chứng chỉ xanh.
Và xu hướng là sản phẩm may mặc từ vật liệu này rất phù hợp với thời tiết nóng ẩm nhiệt đới.
VIAT năm 2024 được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may tại Việt Nam.
Có điều kiện tiếp cận công nghệ hiện đại và tiên tiến của EU, cũng như thu hút đầu tư.
Các dự án hỗ trợ để đẩy mạnh chuyển đổi sản xuất theo hướng xanh.
Giúp hàng hóa Việt Nam đáp ứng được các tiêu chuẩn của EU.
Từ đó đáp ứng quy tắc xuất xứ đòi hỏi của các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Nâng cao giá trị gia tăng sản phẩm, góp phần thúc đẩy ngành dệt may Việt Nam phát triển.
Theo xu hướng xanh và bền vững trên thế giới.
Ngoài vấn đề dệt may còn có những cái công nghệ đi kèm thì máy móc của chúng tôi cũng phải luôn cải tiến.
Ví dụ như về kỹ thuật số thì chúng tôi, những cái máy móc của chúng tôi cũng có sự kết nối liên kết với công nghệ.
Và.
Ngoài ra thì như các anh cũng biết, hiện nay là bên dệt may chúng ta là luôn hướng đến công nghệ xanh.
Thì các thiết bị vai cũng vậy.
Ví dụ như không sử dụng thiết bị mà ảnh hưởng đến môi trường.
Mà thay vào đó ví dụ sử dụng nồi hơi điện với tiêu chuẩn của châu Âu chẳng hạn.
Và kể cả trong các ép keo hoặc là hệ thống ủi tự động của chúng tôi.
Cũng là luôn đưa tiêu chuẩn xanh của châu Âu lên áp dụng.
Cho không những ở các nước khác trên thế giới mà ngay tại Việt Nam.
Cũng đã có những áp dụng những cái công nghệ đó vào máy của chúng tôi.
nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp dịch may tìm kiếm khách hàng thị trường trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Bộ Công Thương đã và đang phối hợp với các hiệp hội của ngành dệt may.
Trong việc xây dựng kế hoạch phát triển bền vững ngành dệt may da dày.
Trong đó sẽ có đề xuất các chính sách để giúp các doanh nghiệp dệt may chuyển đổi sản xuất.
Sang mô hình xanh và bền vững bằng cách kết nối các công ty dệt may.
Từ khắp châu Á, châu Âu và triển khai chiến lược phát triển dệt may và da giày.
Với cái hội chợ này thì cùng với thời gian, ban tổ chức chúng tôi hy vọng rằng là sẽ kết nối được.
Giữa những cái nhà sản xuất, những nhà cung cấp sản phẩm, những nhà gia công hàng dệt may.
Ở trong nước với lại những cái người mua hàng của nước ngoài.
Và ngược lại là có thể là kết nối những cái nhà xuất khẩu công nghệ.
Từ những cái nước phát triển có công nghệ nguồn như là Ý.
Biệt là trong lĩnh vực dệt may như là Ý, như là Anh, như là Hoa Kỳ, như là Thụy Sĩ.
Với lại những cái nhà sản xuất hàng dệt may ở trong nước và qua đó có thể là giúp cho ngành dệt may.
Có thể là hiện đại hóa và đạt được những cái mục tiêu trong chiến lược dệt may của mình trong thời gian tới.
Lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam, VIAT 2024 được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may tại Việt Nam tham gia kết nối giao thương.
Với các doanh nghiệp quốc tế tham gia vào chuỗi sản xuất các hãng dệt may toàn cầu.
Hình thành liên kết xuyên suốt chuỗi giá trị từ sản xuất nguyên phụ liệu đến sản phẩm cuối cùng.
đồng thời khuyến khích có thương hiệu lớn trên thế giới chuyển giao công nghệ
Kinh nghiệm quản lý và tham gia vào quá trình phát triển nguồn cung nguyên phụ liệu.
Hình thành chuỗi cung ứng trong nước.
Ngành dệt may cũng sẽ có điều kiện tiếp cận công nghệ hiện đại và tiên tiến của EU.
Cũng như thu hút đầu tư các dự án hỗ trợ để đẩy mạnh chuyển đổi sản xuất theo hướng xanh.
Giúp hàng hóa Việt Nam đáp ứng được các tiêu chuẩn của EU.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.